Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một nghi phạm và bắt khẩn cấp một nghi phạm khác liên quan đến hành vi tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn ra nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Sau khi khởi tố vụ án tổ chức môi giới cho người khác trốn ra nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép vào ngày 30 tháng 10.
Chiều ngày 1 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một nghi phạm và bắt khẩn cấp một nghi phạm khác liên quan đến hành vi tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn ra nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Liên quan đến vụ việc, sau khi nhận thông tin của các gia đình trên địa bàn Hà Tĩnh trình báo người thân mất tích.
Trên đường sang Anh sau vụ phát hiện 39 thi thể trong thùng xe container ở phía đông bắc thủ đô London của Anh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung lực lượng.
Phương tiện để điều tra làm rõ các hành vi vi phạm pháp luật của các cá nhân tổ chức có liên quan.
Ngày 31 tháng 10, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định số 6 về việc khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan đến hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.